Đưa môi trường giáo dục gần với thực tế là một cách làm hay, nhưng dù sao thì trường học cũng cần được coi là một môi trường riêng biệt với những đòi hỏi cao nhất về sự an toàn.
Đó là lý do mà nhiều phụ huynh học sinh và giáo viên trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu, phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang cảm thấy khá hoang mang khi một cây xăng được dựng lên ngay ở giữa sân của ngôi trường này.
Cửa hàng xăng dầu Phúc An thuộc doanh nghiệp tư nhân thương mại dịch vụ Phúc An nằm trong khuôn viên sân trường nên việc học của học sinh không được mở rộng.
Đặc biệt, cây xăng nằm ngay trong sân trường, mùi khí xăng bay ra hàng ngày gây ảnh hưởng đến môi trường và sức khỏe của nhiều học sinh và giáo viên trường trung học cơ sở Hoàng Diệu.
Ngoài ra, việc phòng cháy chữa cháy vẫn là nỗi lo ngại của nhà trường, phụ huynh và học sinh nơi đây đang phải thấp thỏm từng ngày.
Mong các cơ quan chức năng có thẩm quyền có hướng giải quyết thích hợp để các em học sinh và giáo viên yên tâm học tập và công tác.